các bạn có thể nhớ like share và subscribe cho kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn